Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 13 tháng 12 với những tin tức thời sự cập nhật. Thưa quý vị, liên quan đến vụ heroin dạt vào bờ biển Quảng Nam, ngày hôm nay Thượng tá Hoàng Văn Mẫn, Chính ủy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Chuyển trái phép chất ma túy để tiếp tục điều tra làm rõ nguồn gốc của số ma túy trôi giạt vào bờ biển xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ. Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, chiều tối ngày 30 tháng 11, một người dân xã Tam Thanh đến đồn biên phòng Tam Thanh trình báo và giao nộp một bánh nghi là heroin nhặt được ở bãi biển thôn Hòa Hạ, xã Tam Thanh.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với lực lượng công an nhanh chóng triển khai lực lượng tuyên truyền, vận động nhân dân giao nộp số vật phẩm màu trắng là heroin nhặt được ở địa phương, thu giữ 25 bánh.
Đến ngày 4 tháng 12, một người dân xã Tam Thanh tiếp tục đến cơ quan chức năng giao nộp thêm một bánh heroin không còn nguyên vẹn.
Qua quan sát, các bánh heroin này được gói bọc rất cẩn thận bởi nhiều lớp bao bóng, bên trong có lớp giấy màu vàng, trên lớp giấy có một logo màu đỏ in tiếng nước ngoài.
Các bánh heroin này được người dân phát hiện trong chiếc can nhựa màu vàng trôi giạt vào bờ biển tại xã Tam Thành.
Cũng liên quan đến ma túy, Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại bản Mòn, xã Tạ Bú, huyện Mường La.
Các đối tượng bị bắt là Ly A Lềnh sinh năm 1984, trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái và Giàng Xeo Xì sinh năm 1983, trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Vật chứng thu giữ gồm hai bánh heroin và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên ở khu vực biên giới mang về tỉnh Yên Bái và Lào Cai để tiêu thụ.
Đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Phước đang tiến hành điều tra làm rõ vụ một người đàn ông chết cháy tại ngã ba đường thuộc địa phận tổ 3 khu phố Suối Đá, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Vào khoảng 1 giờ sáng nay, nạn nhân được phát hiện nằm bất động giữa ngã ba đường, toàn thân người phía trên bị lửa bao trùm.
Sau khi dập tắt lửa, nạn nhân đã tử vong, mọi người báo cho cơ quan công an.
Danh tính nạn nhân được xác định là Nguyễn Trí Tâm, sinh năm 1987, trú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, chủ một quán ăn sáng ở thành phố Đồng Xoài.
Vị trí nơi thi thể nạn nhân nằm chỉ cách nhà khoảng 300 mét.
Mới đây tại khu vực biển giáp ranh giữa thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiếp tục phát hiện tạm giữ 3.000 tấn than không rõ nguồn gốc khi tiến hành kiểm tra đoàn đẩy mang số hiệu NB 6906 cùng hai xà lan có biểu hiện nghi vấn.
Đoàn đẩy NB 6906 do ông Nguyễn Xuân Chiến, 43 tuổi, trú tại huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, làm thuyền trưởng, đang chở khoảng 3.000 tấn than xít. Hồ sơ giấy tờ của số than nói trên do thuyền trưởng Chiến xuất trình còn nhiều điểm mâu thuẫn, nghi vấn.
Trước đó cũng tại khu vực này, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tiến hành kiểm tra đoàn đẩy số hiệu QN 7878 Bình An 20 cùng 4 xà lan do ông Phan Văn Tiệp, 36 tuổi, trú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình làm thuyền trưởng.
Phát hiện tàu đang chở khoảng 3.000 tấn than cám. Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng Tiệp và các thuyền viên cũng không xuất trình được hồ sơ, giấy tờ chứng minh được tính hợp pháp của số than cám ở trên tàu.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc lớn tại nhà của Lý Văn Lâm, sinh năm 1971, trú tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, tạm giữ 19 đối tượng về hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Chủ sới bạc là đối tượng Giáp Văn Hải sinh năm 1979 đã đứng ra tổ chức đánh bạc.
Hoạt động tinh vi, thường xuyên thay đổi địa điểm, đưa đón con bạc bằng xe ô tô 16 chỗ.
Khi lên xe, sau khi thu hết điện thoại di động, các con bạc mới được chủ sới tiết lộ địa điểm.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ hơn 25 triệu đồng, 3 xe ô tô, 2 xe mô tô và một số vật dụng có liên quan.
Khi tổ chức sới bạc này, Giáp Văn Hải sẽ thu của mỗi người từ 100 cho đến 300 nghìn đồng.
và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi xin kính chào tạm biệt